Tiếp tục phiên làm việc, đại biểu Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Tiêu chuẩn bổ nhiệm giám định viên tư pháp vẫn giữ nguyên như luật hiện hành, thay vì giảm thời gian đã qua thực tế chuyên môn trong lĩnh vực đào tạo từ 5 năm xuống còn 3 năm.
Luật cũng bổ sung quy định, Phòng Giám định Kỹ thuật Hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao là tổ chức giám định tư pháp công lập về kỹ thuật hình sự với nhiệm vụ giám định về âm thanh, hình ảnh từ các dữ liệu điện tử.
Việc trưng cầu giám định trong trường hợp cần có sự phối hợp giữa nhiều cơ quan, tổ chức giám định.